Cảnh sát giao thông Hà Nội cho biết sẽ tăng cường các biện pháp tuần tra kiểm soát xe dù bến cóc.
Tại nhiều điểm ở Hà Nội trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát các tuyến đường.
Quanh khu vực bến xe Giáp Bát, Mỹ Đình, nước ngầm.
Và trên các trục đường nóng về vấn đề xe dù bến cóc tại Hà Nội.
Trong thời gian tới, tình trạng xe dù bến cóc dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng nhiều nhà xe móc nối với các đối tượng cò mồi.
Để đổi lộ trình tránh bị kiểm tra.